Thưa quý vị, trên thế giới hiện nay, các phương thức vận tải ngày càng phát triển.
Khiến cho việc lưu thông hàng hóa ngày càng dễ dàng hơn.
Tuy nhiên, nhiều người nghĩ rằng phát triển phương thức vận tải sẽ giảm được chi phí.
Thế nhưng ngược lại, chi phí vận chuyển của Việt Nam lại đang cao hơn nhiều so với mặt bằng chung của thế giới.
Nguyên nhân là tại hiện tại chúng ta đang có quá nhiều khâu trung gian trong chuỗi logistics.
Đây là thách thức không nhỏ trong bối cảnh hiện nay, cho dù chúng ta đã có nhiều giải pháp để giảm chi phí.
Nhưng những giải pháp này thì rất khó thực hiện.
Ông Ngô Tiến Lực, giám đốc công ty vận tải Tân An, thành phố Hải Phòng là người làm lâu năm trong ngành vận tải.
Công ty ông chuyên chở hàng từ cảng Hải Phòng về khu công nghiệp Phố Nối, tỉnh Hưng Yên.
Theo tính toán của ông Lực, mỗi chuyến xe chở container từ Hải Phòng về Phố Nối có giá vận chuyển đúng theo thị trường là gần 4 triệu đồng.
Tuy nhiên, do doanh nghiệp phải qua nhiều khâu trung gian như các trung tâm logistics, trung tâm môi giới làm hàng.
Nên họ chỉ có thể nhận được khoảng 3 triệu đồng.
Trong đó chi phí tiền dầu mất 1,5 triệu đồng, tiền vé trạm thu phí BOT quốc lộ 5 là 360.000 đồng.
Tiền ăn của lái xe, tiền phí lấy hàng, tiền làm lốp, tiền chi phí nộp phạt nếu đi sai luật giao thông là 400.000 đồng.
Như vậy sau khi trừ đi các chi phí, mỗi chuyến xe doanh nghiệp chỉ thu về 740.000 đồng. Các doanh nghiệp vận tải là không.
Tiếp ký được với các chủ hàng, các nhà máy, các nơi trực tiếp sản xuất.
Mà gần như qua các khâu trung gian như hãng tàu, như đại lý.
Hoặc là các logistics mà người ta mở các cái văn phòng.
Ví dụ trên Hà Nội hay các nơi người ta tiếp cận tất cả các cái doanh nghiệp ở các khu công nghiệp và các nhà máy.
Xong từ đấy thì người ta mới tập trung lại và người ta mới lại tìm các đối tác vận tải người ta ký.
Thì đấy là qua một khâu trung gian.
Mỗi một công nó phải lệch nhau từ 3 đến 500 nghìn, thậm chí còn cao hơn. Thậm chí có những cái từ 7 đến 1 triệu trên một chuyến.
Cảng Cái Mép Thị Vải được xem là cảng trung chuyển lớn nhất khu vực phía Nam.
Thế nhưng rất ít tàu vào làm hàng ở cảng này bởi những bất tiện vì địa lý khá xa.
So với các chân hàng ở khu công nghiệp tp hcm, Bình Dương hay Đồng Nai.
Tính toán của các chủ hàng cho thấy nếu họ làm hàng ở Cái Mép Thị Vải.
Thì họ phải mất nhiều chi phí trung gian, chi phí chở hàng đường bộ qua ba trạm thu phí bot.
Cụm Cái Mép Thị Vải cho rằng chi phí đắt, vận tải đắt hơn là có lý.
Về đây phải tính cho cái tổng thể.
Cái chuỗi vận tải. Như thế việc là chính phủ lập ra một cụm cảng nước sâu làm cửa ngõ như Cái Mép.
Là mục đích như vậy, để tàu lớn vào, để xuất khẩu nhanh hơn, để thời gian vận chuyển nhanh hơn.
Thì cái quãng có những cái quãng thời gian quãng quãng vận tải nó sẽ dài hơn và đắt hơn.
Rõ ràng ở bất cứ cảng nào trong hệ thống cảng biển Việt Nam.
Chuỗi tiếp vận logistics đang còn khá nhiều khâu trung gian làm tăng chi phí.
Theo các chủ hàng, dù các cụm cảng này đã thực hiện cải cách.
Thủ tục hành chính một cửa, giảm thiểu nhiều khâu kiểm tra, thông quan.
Tuy nhiên, thực tế chi phí logistics vẫn tăng theo từng giai đoạn chứ chưa hề giảm.
Vâng, mặc dù là những nguyên nhân chủ yếu làm gia tăng chi phí vận tải đều đã được xác định rõ ràng.
Thế nhưng làm sao để giảm chi phí xuống thì vẫn là một bài toán khó đối với Việt Nam.
Lý do là bởi hiện nay ngành logistics của Việt Nam vẫn tồn tại nhiều khó khăn và bất cập.
Như là hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông thì phát triển chưa đồng bộ.
Kết nối các phương thức vận tải chưa hiệu quả hoặc có quá nhiều khâu trung gian.
Đã nhiều lần Bộ Giao thông Vận tải cho rằng ngoài việc thiếu đồng bộ trong kết nối vận tải.
Thì việc quá nhiều thủ tục rườm rà là nguyên nhân chính làm tăng chi phí logistics.
Vì thế để giảm chi phí, phía Bộ sẽ vừa cắt giảm tối đa các điều kiện kinh doanh.
Cũng như đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Ít điều kinh doanh hay chúng ta đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Hay chúng ta đơn giản hóa hay là cắt giảm các cái thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Tức là chúng ta đã giúp cho doanh nghiệp bớt thời gian.
Mà bớt được thời gian đi, bớt được cái chuyện đi lại thì nó cũng là giảm.
Hay là nó ngắn đi, nó nhanh đi thì chúng ta hàng hóa nó được luân chuyển nhanh.
Nó được thuận lợi thì nó cũng sẽ tạo được cái việc mà hoạt động nó có hiệu quả.
Mà nó sẽ giảm chi phí.
Trong khi đó, phía Bộ Công Thương lại cho rằng.
Logistics là nền tảng của chuỗi giá trị hàng hóa toàn cầu.
Khi chi phí logistics cao sẽ làm cản trở việc tham gia của Việt Nam vào chuỗi giá trị đó.
Thế nhưng đáng tiếc là cho đến nay, giải quyết vấn đề logistics vẫn còn nhiều bộ ngành tham gia.
Nhưng theo kiểu cha chung không ai khóc.
Nó cũng chưa thật sự là hoàn chỉnh.
Nó chưa có một cái cơ chế và một cái đầu mối.
Một cái bộ máy hoàn chỉnh để đảm bảo cái sự tập trung chỉ đạo thống nhất.
Mà dẫn đến tình trạng là có rất nhiều bộ ngành có tham gia vào các cái hoạt động quản lý và phát triển logistics.
Cũng như là cắt giảm chi phí của logistics.
Nhưng mà nó chưa có một cái sự đồng bộ toàn diện chung.
Bên cạnh một cơ.
Chế đồng bộ minh bạch.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Việc nâng cao năng lực vận tải thủy để giảm tải cho đường bộ là hết sức cần thiết.
Bởi hiện nay tỷ lệ đầu tư cho đường bộ còn chiếm phần lớn mà chi phí cao.
Ngoài ra, việc phối hợp giữa các doanh nghiệp logistics để nâng cao năng lực cạnh tranh.
Bằng vận tải đa phương thức cũng là yếu tố quan trọng.
Làm sao tăng cường cái vận tải thủy nội địa để giảm cái vận tải đường bộ.
Đấy là một cái yếu tố để có thể giảm cái chi phí logistics nói chung.
Trong cái vận thủy nội địa này nó có cái vận tải ven biển.
Tức là vận tải Bắc Nam đối với cái hàng nội địa.
Và vận tải thủy kết nối các vùng với nhau.
Ví dụ Tây Nam Bộ với Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay Việt Nam có trên 3.000 doanh nghiệp.
Có thể cung cấp tất cả các dịch vụ thuộc chuỗi cung ứng vận tải logistics.
Riêng vận tải kho bãi là trên 100.000 doanh nghiệp.
Để giảm chi phí logistics, kết nối hiệu quả hệ thống hạ tầng giao thông, rất nhiều.
Gia vào chuỗi vận tải logistics cần được nâng cao năng lực. Nhiều chuyên gia cũng cho rằng.
Phải cụ thể nhiệm vụ đi kèm với sự minh bạch về cơ chế.
Thì mới có thể hy vọng giảm chi phí logistics.
Giúp các doanh nghiệp vận tải logistics của Việt Nam chiếm lĩnh được thị trường.